Ba cán bộ chiến sĩ của lực lượng vũ trang và tỉnh Thừa Thiên Huế đã vĩnh viễn nằm lại trên mảnh đất.
Nơi họ đã xông pha giữa mưa lũ với mệnh lệnh thiêng liêng cứu người giữa cơn lũ dữ.
Từ vị tướng can trường cho tới người cán bộ trong đoàn công tác.
Tất cả đều đã sống, cống hiến và hy sinh giữa thời bình như những anh hùng.
Hãy cùng chúng tôi nhìn lại những thước phim cuối cùng về họ.
Như một nén tâm nhang gửi tới 13 liệt sĩ của đoàn công tác.
Đó chính là lệnh cấp trên mà Thiếu tướng, Phó Tư lệnh Quân khu 4 Nguyễn Văn Màn nhận được.
Ngay trước lễ kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống quân khu 4.
Đã quen với những chuyến công tác cứu trợ bà con vùng lũ, Thiếu tướng Nguyễn Văn Man lập tức lên đường.
Giữa mênh mông nước ngập, ông cùng đồng đội trực tiếp đi thị sát tình hình mưa lũ.
Ân cần hỏi han bà con và tiếp tế lương thực cho nhân dân.
Khoảng 13 h ngày 12 tháng 10, nhận được tin báo thủy điện Rào Trăng Ba, huyện Phong Điền bị sạt lở, vùi lấp nhiều công nhân.
Đoàn công tác cứu hộ cứu nạn của Thiếu tướng Nguyễn Văn Màn cùng lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế và các chiến sĩ đã không quản ngại hiểm nguy, lập tức lên đường.
Trời mưa, đường tối, nhưng Phó Tư lệnh Quân khu 4 Nguyễn Văn Man rất quyết tâm.
Nhân dân đang cần chúng ta từng giờ, từng phút, dù khó khăn thế nào cũng phải đi, kể cả có hy sinh.
Nhưng có ai ngờ được rằng đây là chuyến cứu nạn cuối cùng của vị tướng vì dân cùng đồng đội.
Ngay trong đêm ấy, toàn bộ khối đất đá của quả đồi sau lưng trạm Kiểm lâm 67, cách thủy điện Rào Trăng khoảng 15 km đã sạt lở, bất ngờ đổ xuống.
Khiến 13 thành viên trong đoàn gặp nạn.
Mọi công tác tìm kiếm ngay lập tức được huy động, tất cả đều ước nguyện có một phép màu xảy ra.
Thế nhưng không có phép màu nào cả.
Sau 3 ngày nằm dưới lòng đất lạnh, các anh đã được những người lính công binh đưa về bên người thân, đồng đội của mình.
Lời thề với Tổ quốc của người lính đã trọn vẹn, nhưng lời hẹn cùng gia đình và đồng đội thì mãi mãi không thực hiện được nữa.
Cán bộ chiến sĩ.
Trong đó có vị tướng luôn gắn bó, đồng hành cùng nhân dân những ngày tháng mưa lũ đã mãi mãi ra đi. Không không được.